Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Trung.
Sinh năm 1975, trú tại thôn Bầm, xã Quyết Thắng, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn về hành vi giết người.
Trước đó khoảng 14 h ngày 22 tháng 11 năm 2021, lực lượng công an xã Quyết Thắng, huyện Hữu Lũng nhận được trình báo của người dân về việc người nhà bị mất tích không liên lạc được.
Lực lượng công an xã đã phối hợp với người dân tổ chức tìm kiếm và phát hiện thi thể một người phụ nữ tại khu vực núi Hang Hút, tên gọi khác là Cổng Hoàng, thuộc thôn Bầm, xã Quyết Thắng, huyện Hữu Lũng.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định đây là vụ án giết người.
Nạn nhân là phụ nữ sinh năm 1972, trú tại thôn Cả Ngoài, xã Minh Sơn, huyện Hữu Lũng, là người thường đi thu mua gà trên địa bàn.
Thủ phạm gây án là đối tượng Nguyễn Văn Trung, sinh năm 1975, trú tại thôn Bầm, xã Quyết Thắng, là đối tượng có hai tiền án về tội cướp tài sản và trốn khỏi nơi giam giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do xảy ra mâu thuẫn về việc mua bán gà khi hai người gặp nhau tại khu vực núi đá Hang Hút vào sáng ngày 22 tháng 11.
Nên đối tượng đã đẩy nạn nhân ngã vào, bịt mồm, bóp cổ nạn nhân dẫn đến tử vong.
Sau đó đối tượng kéo xác nạn nhân giấu vào hốc núi rồi lục soát lấy một chiếc điện thoại di động, vứt lên rừng và lấy xe mô tô của nạn nhân mang về nhà cất giấu.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, ba đối tượng gồm Phan Thị Kim Lộc, 20 tuổi, Huỳnh Nguyễn Hà Vi, 19 tuổi, Nguyễn Ngọc Huyền My, 19 tuổi.
Cùng trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Lâm Đồng khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Để điều tra xử lý về hành vi xử lý nghiêm trước pháp luật.
Từ tháng 9 năm 2021, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiếp nhận hàng loạt tin báo tố giác tội phạm.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều công dân đang cư trú tại thành phố Đà Lạt của một nhóm đối tượng trẻ tuổi.
Có hành vi cấu kết để lừa đảo chiếm đoạt hàng tỷ đồng qua việc giao dịch mua bán đất.
Vào cuộc xác minh, lực lượng công an xác định có ít nhất 7 nạn nhân bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt.
Với tổng số tiền lên tới hàng tỷ đồng.
Để tìm kiếm con mồi, nhóm này giao mua đất giá cao, bán đất giá rẻ với đầy đủ giấy tờ pháp lý.
Sau đó hẹn gặp mặt giao dịch, thực hiện lệnh chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng.
Rồi đưa hình ảnh đã chuyển tiền cho người bán xem, tiến hành công chứng giấy tờ.
Tuy nhiên sau khi về nhà đợi mãi không thấy tiền vào tài khoản, các nạn nhân mới biết mình bị lừa.
Còn đối với con mồi là người mua đất, nhóm này cùng nạn nhân ra làm hồ sơ công chứng.
Nhưng lại cố ý thiếu một loại giấy tờ và hứa bổ sung sau.
Thế nhưng sau khi nhận được tiền lại đến phòng công chứng để rút hồ sơ về.
Số tiền các đối tượng lừa chiếm được dùng vào việc tiêu xài cá nhân và đánh bạc trên mạng.
Nhóm này còn khai nhận trong mùa bóng đá Euro diễn ra có tham gia cá độ bóng đá ăn thua bằng tiền nhiều trận trong giải.
Số tiền cá cược từ vài chục triệu đồng đến hàng trăm triệu đồng, có trận cá cược lên tới 1 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng, làm rõ những đối tượng có liên quan.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền liên quan đến 15 đối tượng.
Tại khu đất chống thuộc ấp Phú Thượng 2, xã Kiến An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, vừa bị công an huyện Chợ Mới triệt phá.
Phát hiện lực lượng công an, các đối tượng đã bỏ chạy tán loạn, 15 đối tượng đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm hai con gà trống mang cựa sắt, 12 cặp cựa sắt.
Mười cuộn băng keo và một cây cân.
Khám xét trên người các đối tượng, lực lượng công an thu giữ gần 13 triệu đồng và 10 điện thoại di động các loại.
Được biết tụ điểm đá gà ăn tiền này do đối tượng Hà Văn Tý, tức Milo, sinh năm 1986.
Cư trú tại ấp Phú Thượng 2, xã Kiến An, huyện Chợ Mới, đứng ra tổ chức cho các con bạc sát phạt nhau để lấy tiền sâu.
Liên quan đến 3 vụ tai nạn xảy ra trong tháng 11.
Khiến cho 4 em học sinh tử vong ở Sơn La, Gia Lai và Đắk Lắk.
Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa có công điện về việc khắc phục hậu quả.
Ngăn ngừa tai nạn giao thông đối với trẻ em và điều tra xử lý nghiêm.
Trước đó, ngày 1 tháng 11, ở huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai, xe máy do học sinh lớp 9 điều khiển va chạm với ô tô tải làm hai học sinh tử vong.
Ngày 2 tháng 11 ở huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Xe ô tô chở 30 học sinh không đóng cửa khi di chuyển khiến một học sinh lớp 6 bị văng khỏi xe, rơi xuống đường.
Và bị chính chiếc xe trên cán lên người dẫn đến tử vong.
Ngày 22 tháng 11 ở huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, xe ô tô 16 chỗ chở 19 học sinh bị bung chốt cửa làm một nữ sinh tử vong vì rơi xuống đường.
Theo đó, Phó Thủ tướng đề nghị Chủ tịch Ủy ban.
Nhân dân tỉnh Sơn La, Đắk Lắk, Gia Lai chỉ đạo các cơ quan chức năng thăm hỏi.
Hỗ trợ gia đình các nạn nhân tử vong, tập trung cứu chữa người bị thương trong các vụ việc.
Chính quyền ba tỉnh trên cần khẩn trương xác minh, kết luận về nguyên nhân dẫn đến tai nạn.
Xem xét trách nhiệm và xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân có liên quan đến việc không đảm bảo an toàn.
Khi vận hành phương tiện chở học sinh, giao xe cho người chưa đủ tuổi, chưa có giấy phép lái xe dẫn đến tai nạn.
Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội vừa cho biết đã tạm giữ hình sự đối với 6 đối tượng.
Có liên quan đến vụ việc hàng chục quái xế đi xe với tốc độ cao gây náo loạn đường phố Hà Nội vào đêm ngày 21 tháng 11.
Trong tối ngày 21 tháng 11, hàng chục thanh thiếu niên tuổi đời còn rất trẻ đã có hành vi tụ tập điều khiển xe máy tốc độ cao.
Lạng lách, đánh võng, bấm còi, inh ỏi, gây mất an ninh trật tự trên nhiều tuyến phố nội đô.
Ngay sau đó, các tổ công tác của công an quận Hoàn Kiếm phối hợp cùng phòng cảnh sát giao thông.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội đã tổ.
Chức đón lõng vây bắt các đối tượng.

Đây là các đối tượng được cơ quan chức năng đưa về trụ sở làm việc.
Sau quá trình khẩn trương sàng lọc, phân loại các đối tượng.
Công an quận Hoàn Kiếm đã tạm giữ hình sự 6 đối tượng.
Hầu hết các đối tượng này tuổi đời còn rất trẻ.
Cá biệt có những trường hợp đang trong lứa tuổi học trung học cơ sở.
Tức là dưới 16 tuổi.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Thì cháu thấy đấy là cháu cảm thấy vui với cháu biết đấy là vi phạm pháp luật ạ.
Biết vi phạm pháp luật sao mình vẫn cố tình tham gia? Dạ.
Vì cháu ham chơi khoảng thời gian dịch bệnh.
Bọn cháu rủ dê nhau đua đòi đi đua xe.
Cháu không đội mũ bảo hiểm, chạy với tốc độ cao, lạng lách, bíp còi inh ỏi.
Trước đó cháu đã tham gia nhiều đoàn để đua xe.
Đề nghị yêu cầu là gia đình và trực tiếp bản thân các cháu.
không phải có cái gì
Thay đổi về nhận thức và tư duy để làm sao mà từ bỏ những cái việc làm không đúng.
Tập trung vào cái chuyên tâm vào việc học hành, làm sao mà sau này trở thành công dân có ích cho xã hội.
Trong thời gian vừa qua, Công an quận Hoàn Kiếm cùng với các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố.
Đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các nhóm đối tượng có hành vi gây rối trật tự công cộng trên địa bàn.
Tạo tính răn đe, giáo dục phòng ngừa chung trong cộng đồng.
Sở Y tế tp hcm vừa ban hành hướng dẫn gói chăm sóc sức khỏe cho F cách ly tại nhà.
Theo hướng dẫn sau khi khai báo thông tin với trạm y tế. Theo hướng dẫn sau khi khai báo thông tin với trạm y tế.
Người F0 cách ly tại nhà sẽ được cấp phát gói thuốc A, gồm thuốc hạ sốt và thuốc nâng cao thể trạng.
Nếu có triệu chứng nhẹ, người F0 sẽ được nhân viên y tế đánh giá tình trạng sức khỏe.
Được ký cam kết và cấp phát thuốc kháng virus gói C khi có chỉ định dùng thuốc.
Khi cảm thấy khó thở, thở hụt hơi, khó thở tăng lên khi vận động.
Nhịp thở khi nghỉ ngơi hơn 20 lần một phút hoặc đo SPO2 thấp hơn 96.
Người F phải liên hệ ngay với cơ sở quản lý người nhiễm COVID-19 tại nhà để được tư vấn, hỗ trợ.
Nếu có chỉ định nhập viện sẽ được cho sử dụng một liều duy nhất gói B.
Gồm thuốc kháng viêm và thuốc chống đông trước khi chuyển viện.
Người dân khi tự xét nghiệm và phát hiện dương tính nên gọi đến trạm y tế phường, xã, thị trấn.
Hoặc trạm y tế lưu động để được tiếp cận, đánh giá tình trạng bệnh, điều kiện cách ly.
Để có hướng dẫn điều trị, chăm sóc phù hợp, cấp phát thuốc và can thiệp kịp thời.
Khi có triệu chứng trở nặng, chuyển viện sớm.
Bên cạnh đó, F1 trong gia đình cũng được theo dõi, quản lý và bảo vệ.
Đặc biệt với gia đình có người cao tuổi hoặc có bệnh lý nền.
Về công tác triển khai tiêm vaccine cho trẻ em vào tối ngày hôm qua 23 tháng 1.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết là tính đến 17 giờ ngày hôm qua.
Có 13 quận, huyện, thị xã triển khai tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ từ 15 đến 17 tuổi.
Tại 79 điểm trường.
Kết quả trong ngày đầu tiên đã thực hiện tiêm được 33.618 mũi cho học sinh lớp 10, 11.
Cũng theo CDC Hà Nội, thành phố sẽ triển khai tiêm cho hơn 300.000 học sinh.
Từ 15 đến 17 tuổi của 286 trường trung học phổ thông, trường liên cấp.
Trường dạy nghề và giáo dục thường xuyên trên địa bàn.
Đợt tiêm lần này diễn ra trong 2 ngày là ngày 23 và ngày 24 tháng 11.
Và tiêm vét vào ngày 25 tháng 11.
Như vậy là tính đến ngày 23 tháng 11 đã có 27 tỉnh thành phố tiêm vaccine cho trẻ em.
Đạt tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine hơn 22% dân số từ 12 đến 17 tuổi.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, khó lường.
Với số ca cộng đồng dương tính với Covid tăng cao.
Tỉnh Quảng Nam đã kích hoạt các biện pháp phòng chống dịch ở mức cao nhất.
Nhằm sớm kiểm soát dịch bệnh.
Trong ngày hôm qua, tỉnh Quảng Nam tiếp tục ghi nhận số ca mắc COVID-19 tăng cao.
Với 97 ca, với 58 ca cộng đồng.
Trong đó tại thành phố Tam Kỳ, trung tâm tỉnh lỵ của tỉnh Quảng Nam.
Có 18 ca trong cộng đồng với nhiều nguồn lây rất phức tạp.
Để đảm bảo an toàn cho người dân, ngoài việc truy vết khoanh vùng kiểm soát dịch bệnh.
Thành phố Tam Kỳ tạm dừng 7 hoạt động không thiết yếu trong vòng 14 ngày.
Gồm karaoke, massage, spa, dạp chiếu phim, tạm dừng bán trú tại các trường học.
Trừ mầm non mẫu giáo và dừng hoạt động các trung tâm ngoại ngữ kỹ năng.
Địa phương yêu cầu công an thành phố xử phạt nghiêm trường hợp vi phạm.
Các địa phương khác cũng đã kích hoạt biện pháp phòng chống dịch để kiểm soát dịch.
Đặc biệt bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 24 tháng 11, tỉnh Quảng Nam sẽ triển khai.
Đồng bộ ứng dụng pc covid phục vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Với 20 điểm kiểm soát ra vào tỉnh và khu vực công cộng.
Cả các cơ quan, đơn vị, cơ sở kinh doanh ăn uống trên toàn tỉnh địa bàn. Bản tin 113 online tiếp tục với.
Tại xã Bình An, huyện Thăng Bình về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào tháng 5 năm 2021, Nguyễn Văn Hậu dùng điện thoại di động vào trang.
Tìm kiếm giấy tờ trên mạng xã hội Facebook.
Khi thấy có nhiều người đăng tin bị mất giấy tờ và có để lại số điện thoại.
Cho nên Hậu đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hậu đã chủ động gọi vào số điện thoại của những người đăng tin.
Rồi đưa thông tin gian dối rằng mình đã nhặt được giấy tờ và hiện nay đang giữ.
Sau đó yêu cầu nạn nhân chuyển tiền hậu tạ và tiền chuyển phát để Hậu trả lại giấy tờ.
Sau khi bị hại chuyển tiền cho Hậu thì Hậu chặn các cuộc gọi của những người này.
Hoặc là từ chối không nghe máy, sau đó lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Với thủ đoạn này, Hậu đã thực hiện hành vi lừa đảo của nhiều người.
Với số tiền chiếm đoạt hơn 18 triệu đồng.
Công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội vừa cho biết đã tạm giữ hình.

Có liên quan đến vụ việc hàng chục quái xế chạy xe với tốc độ cao.
Gây náo loạn đường phố Hà Nội xảy ra vào đêm ngày 21 tháng 11 vừa qua.
Trong tối ngày 21 tháng 11, hàng chục thanh thiếu niên tuổi đời còn rất trẻ.
Đã có hành vi tụ tập điều khiển xe máy tốc độ cao, lạng lách đánh võng, bấm còi.
Inh ỏi, gây mất an ninh trật tự trên nhiều tuyến phố nội đô.
Ngay sau đó, các tổ công tác của Công an quận Hoàn Kiếm phối hợp cùng phòng cảnh sát giao thông, phòng cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức đón lõng vây bắt các đối tượng. Về mặt quy định pháp luật thì đối với cái hành vi mà

Đây là các đối tượng được cơ quan chức năng đưa về trụ sở làm việc.
Sau quá trình khẩn trương sàng lọc, phân loại các đối tượng, Công an quận Hoàn Kiếm đã tạm giữ hình sự 6 đối tượng.
Hầu hết các đối tượng này tuổi đời còn rất trẻ, cá biệt có những trường hợp đang trong lứa tuổi học trung học cơ sở.
Tức là dưới 16 tuổi. Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Thì cháu thấy cháu cảm thấy vui.
Cháu biết đấy là vi phạm pháp luật ạ.
Dạ, vì cháu ham chơi. Khoảng thời gian dịch bệnh, bọn cháu rủ rê nhau đua đòi đi đua xe.
Cháu không đội mũ bảo hiểm, chạy với tốc độ cao, lạng lách, bíp còi inh ỏi.
Trước đó cháu đã tham gia nhiều đoàn để.
Thì đề nghị yêu cầu là gia đình và trực tiếp bản thân các cháu phải có cái thay đổi về nhận thức và tư duy.
Để làm sao mà từ bỏ những cái việc làm không đúng, tập trung vào cái chuyên tâm vào việc học hành.
Làm sao mà sau này trở thành công dân có ích cho xã hội.
Trong thời gian vừa qua, Công an quận Hoàn Kiếm cùng với các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố.
Đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các nhóm đối tượng có hành vi gây rối trật tự công cộng trên địa bàn.
Tạo tính răn đe, giáo dục phòng ngừa chung trong cộng đồng.